Lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi xảy ra tại tỉnh Vĩnh Phúc, tỉnh Quảng Ngãi, tỉnh Vĩnh Long và các đơn vị có liên quan, khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, khám xét đối với 9 bị can bao gồm: 1. Bà Hoàng Thị Thúy Lan, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc. 2. Ông Lê Duy Thành, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân, đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc cùng về tội nhận hối lộ.
Ông Cao Khoa, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Ông Đặng Văn Minh, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân, đại biểu Hội đồng nhân dân tỉnh Quảng Ngãi, nguyên Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi cùng về tội nhận hối lộ.
Ông Hà Hoàng Việt Phương, trưởng Ban Quản lý Khu Kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp, nguyên Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Ông Phạm Ngọc Thủy, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải, nguyên trưởng phòng kỹ thuật và chất lượng Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Ông Lê Quốc Đạt, Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông, nguyên trưởng phòng quản lý đầu tư Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Ông Phạm Ngọc Cương, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Phúc Sơn cùng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng. 9.
Ông Đặng Trung Hoành, Chánh văn phòng huyện ủy huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long về tội lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
mười ông phạm ngọc cương phó tổng giám đốc tập đoàn phúc sơn về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng

Hai mươi bốn, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện Am Ju Seo có lệnh truy nã quốc tế đang lẩn trốn trên địa bàn.
Trước khi đến Đà Nẵng, đối tượng nhập cảnh vào Việt Nam qua cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, lẩn trốn một thời gian tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vào ngày 25 tháng 2, đối tượng đã bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Am Su Yeo thừa nhận mình bị cơ quan chức năng Hàn Quốc điều tra về hành vi trang web đánh bạc bất hợp pháp với số tiền 44 tỷ won.
Tương đương với 822 tỷ Việt Nam đồng.
Hiện đối tượng đã được bàn giao cho phía chức trách Hàn Quốc theo đúng quy định.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa vừa bắt quả tang 26 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tại nhà Trần Văn Dũng sinh năm 1972 ở thị trấn Vĩnh Lộc, huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Thu giữ 242 triệu đồng tại khu vực đánh bạc và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Đây là ổ nhóm đánh bạc chuyên nghiệp và tập trung nhiều đối tượng hình sự có nhiều tiền án tiền sự ở nhiều địa phương khác.
Đến tham gia đánh bạc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận sới bạc này là do Trịnh Đình Tài sinh năm 1971.
Trịnh Việt Linh sinh năm 1990 và Trần Văn Dũng sinh năm 1972 cùng ở huyện Vĩnh Lộc đứng ra tổ chức.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.